Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam lần thứ 10 đã khép lại với nhiều dư âm và tiếc nuối của nhiều khán giả Việt.
Qua những cuộc giao lưu quốc tế, phim tài liệu Việt Nam đã khẳng định vị trí nhất định trong dòng chảy điện ảnh.
Ngày cuối cùng của Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam lần thứ 10, mới có 18 giờ nhưng khán giả đã kéo đến khá đông.
Bên cạnh nhiều khán giả trẻ, còn có những gương mặt quen thuộc từ các mùa liên hoan phim trước.
Đó là bà Trần Ngọc Thúy ở Hàng Đào, Hà Nội.
Không chỉ đi một mình, bà còn luôn rủ thêm những người bạn của mình.
10 ngày diễn ra liên hoan phim, chưa buổi chiếu nào bà vắng mặt.
Với bà, sau 10 năm tổ chức, liên hoan phim này vẫn giữ nguyên cung cách tổ chức giản dị.
Vé phát miễn phí mà phim thì rất hay.
Tất cả những vấn đề mà xã hội đang còn phải trông mong sự giúp đỡ của cộng đồng. Tính nhân văn và sức mạnh động viên con người của những bộ phim tài liệu chính là động lực thôi thúc người xem quay lại.
Khán giả không chỉ thấy thế giới này vô cùng đa dạng mà còn thấy được nghị lực, tầm nhìn của con người nhiều quốc gia.
Và khán giả cũng có thể tìm được cho mình lời giải đáp cho nhiều vấn đề mà họ còn băn khoăn.
Tôi mong chờ được những bộ phim tài liệu được lựa chọn để chiếu ở các liên hoan phim giữa Việt Nam và nước ngoài.
Nó sẽ mang lại cho tôi không chỉ là cái kiến thức về giá trị.
Thường là các cái chất liệu.
Và giá trị lịch sử mang tính lịch sử và văn hóa để lưu giữ lại.
Tôi mong muốn là được xem những cái bộ phim hay.
Mình biết được thêm kiến thức mà với cái cách truyền tải nó hay thì mới được lựa chọn để chiếu phim tại đây.
Thì đấy là cái mục đích và mong muốn khi tôi đi xem phim tài liệu.
Tôi rất là yêu thích cái thể loại phim tài liệu này.
Và cái liên hoan phim này thì đã tổ chức được 10 năm.
Nhưng mà tôi đã tham gia đi xem từ hồi sinh viên và tham gia đầy đủ tất cả là 10 lần.
Tôi cảm thấy là dòng phim tài liệu ấy.
Là một cái dòng phim rất là chân thực.
Và nó cũng có một đậm chất điện ảnh ở trong đấy và kể những cái câu chuyện rất là hay.
Khiến cho tôi có rất là nhiều cảm xúc ở trong đấy, bởi vì chính là cái sự chân thực của nó.
Từ những thành công của Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam.
Hãng phim tài liệu khoa học Việt Nam đang đẩy nhanh tiến độ.
Phối hợp với các đơn vị công nghệ số để sản xuất và công chiếu phim tài liệu trên mạng.
Bên cạnh đó, tập trung đầu tư sản xuất các bộ phim cập nhật đề tài.
Được xã hội quan tâm.
Để công chiếu ngoài rạp.